Với chủ đề Tây Bắc những trái tim thắp lửa, tối qua ngày 5 tháng 12 tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Ban chỉ đạo Tây Bắc phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy ban Dân tộc và tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ tuyên dương người có uy tín tiêu biểu vùng Tây Bắc.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Nguyễn Thiện Nhân.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Nguyễn Văn Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Theo Ban chỉ đạo Tây Bắc, trên địa bàn 14 tỉnh vùng Tây Bắc hiện có 32 dân tộc anh em sinh sống.
Trong những năm qua, thông qua các phong trào thi đua yêu nước đã xuất hiện rất nhiều tấm gương tiêu biểu.
Người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số vùng Tây Bắc được cộng đồng tôn vinh và cấp ủy chính quyền các cấp khen thưởng.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận, biểu dương và chúc mừng 548 người có uy tín tiêu biểu về dự buổi lễ.
Đồng chí khẳng định, ngay từ khi mới ra đời và trong suốt quá trình lãnh đạo đất nước.
Đảng ta luôn xác định vấn đề dân tộc, công tác dân tộc và đoàn kết các dân tộc có vị trí chiến lược quan trọng trong sự nghiệp cách mạng nước ta.
Do vậy, việc tổ chức lễ tuyên dương những người có uy tín tiêu biểu vùng Tây Bắc lần này là một hoạt động thiết thực và có ý nghĩa.
Trong việc cụ thể hóa các chủ trương, đường lối đúng đắn của Đảng.
Cũng như thực hiện lời dạy của Bác Hồ về phát huy vai trò của những người có uy tín trong đồng bào dân tộc và cộng đồng.
Góp phần thực hiện tốt chính sách dân tộc.